Còn tại Canada, quyết định thu hẹp quy mô thu thập và báo cáo về dữ liệu COVID-19 của chính quyền các tỉnh, vùng lãnh thổ Canada.
Đang khiến quốc gia Bắc Mỹ này đối mặt với một tình trạng mà các chuyên gia gọi là làn sóng dịch bệnh nhiều bất ổn nhất từ trước tới nay.
Hiện hầu hết các địa phương ở Canada đã ngừng xét nghiệm COVID-19 trên diện rộng.
Nhiều nơi cũng đã giảm tần suất báo cáo công khai từ hàng ngày xuống hàng tuần.
Chính quyền một số tỉnh như British Columbia, Alberta, Saskatchewan và Manitoba cho rằng sự thay đổi này hiện có giá trị hơn trong việc quan sát xu hướng thay vì biến động hàng ngày.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia bày tỏ lo ngại khi công tác dự báo gặp nhiều khó khăn trong bối cảnh các biện pháp y tế công cộng được dỡ bỏ.
Và biến thể phụ BA.2 của Omicron đang làm bùng lên một đợt lây nhiễm mới.
Giáo sư Sally.
Otto thuộc Đại học British Columbia cho biết, không thể đưa ra mô hình dự báo về số ca nhập viện sắp tới.
Do không biết có bao nhiêu người bị nhiễm trong làn sóng Omicron đầu tiên, cũng như khả năng miễn dịch như thế nào.
Trong mùa đông vừa qua, biến thể Omicron đã khiến số ca mắc COVID-19 ở Canada tăng cao chưa từng có.
Và nhiều tỉnh ở nước này chỉ áp dụng xét nghiệm PCR cho nhóm người có nguy cơ cao nhất.
Peter Juni, giám đốc khoa học của Ban tư vấn khoa học COVID-19 thuộc tỉnh.
Ontario cho biết giám sát nước thải là một công cụ quan trọng giúp Ontario tìm hiểu về làn sóng Omicron.
Phân tích nước thải từ các nhà máy xử lý cho thấy trong làn sóng BA.2 hiện nay.
Ontario có tới 100.000 đến 120.000 ca mắc trên một ngày.